Còn đúng một tuần nữa là các trường ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón học sinh lớp 1, lớp 9 và lớp 12 trở lại học trực tiếp.
Hiện hầu hết các trường đều đã hoàn tất phương án giảng dạy trực tiếp, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tuy nhiên vẫn còn một số điểm mà các trường cần phải tham khảo ý kiến chuyên môn phòng dịch từ ngành y tế.
Và cân nhắc kỹ lưỡng sau khi đã khảo sát ý kiến từ phụ huynh.
Tại trường trung học cơ sở Quỳnh Khương Ninh, quận 1, tp Hcm, hiện nay công tác sửa chữa.
Cải tạo cơ sở vật chất, phun khử khuẩn, bố trí khu vực rửa tay, đo thân nhiệt, trang bị khẩu trang.
Nước rửa tay, dụng cụ test nhanh, phòng cách ly dự phòng đã được chuẩn bị khẩn trương.
Trường cũng đã họp hướng dẫn thống nhất với phụ huynh những điều cần phối hợp khi học sinh học trực tiếp.
Tập huấn giáo viên về công tác phòng dịch.
Chúng tôi đã triển khai rất nhiều cuộc họp để tập huấn cho đội ngũ.
Triển khai đến các cuộc họp với lại phụ huynh và với học sinh.
Để khi các em trở lại trường phải tuân thủ 5K, các cái sinh hoạt, các cái vấn đề và yêu cầu về quy định khi vào trường.
Chúng tôi đã dự tính các kế hoạch, các kịch bản mà nếu xảy ra tình huống trong quá trình đón học sinh trở lại.
Và chúng tôi cũng có các biện pháp, giải pháp kịp thời.
Và chúng tôi đã sinh hoạt với phụ huynh, sinh hoạt với đội ngũ chúng tôi.
Để làm sao cho khi học sinh quay lại trường là phụ huynh, là giáo viên và học sinh đều có một sự an tâm nhất định.
Mặc dù công tác chuẩn bị của nhà trường đã cơ bản đầy đủ.
Nhưng theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Trong kế hoạch của các đơn vị cần có phương án xử lý F F1 phát sinh khi các em học sinh trở lại học trực tiếp.
Các trường tổ chức diễn tập trước khi đón học sinh, mỗi nhà trường có dự thảo kịch bản phân công cụ thể việc phòng chống dịch.
Rút kinh nghiệm để mà mình làm cho nó chặt chẽ hơn.
Thì tôi nhắc lại là cái phương án này là cái chuyện mà sống còn của chúng ta khi mà chúng ta triển khai.
Các tình huống có thể xảy ra là chúng ta khi phát hiện F0 trong trường.
Và trong cái giờ học, nghĩa là trong cái lúc mà trường hoạt động.
Hoặc là khi phát hiện F0 khi F0 chưa có tới trường, chưa ngoài giờ học.
Thì chúng ta cụ thể ra mà trên hai đối tượng là chúng ta có bốn cái phương án rồi.
Xử lý các F0 trong trường học là nhằm hai mục đích.
Thứ nhất là bóc tách F0 để hạn chế lây lan tới mức tối đa ở trong trường.
Thứ hai là hạn chế gián đoạn cái việc mà dạy và học.
Cái đó cũng là một cái mục đích rất là quan trọng.
Qua cái khảo sát thì tôi biết rằng phụ huynh đang là chưa an tâm.
Vì chưa thấy được cái sự mà chuẩn bị kỹ càng, chu đáo của ngành giáo dục phối hợp với ngành y tế.
Và các cái bộ phận tuyên truyền ở các trường làm như thế nào.
Tại vì cái môi trường trường học hiện giờ là khá an toàn.
Gần như 100% thầy cô đã được tiêm ngừa vaccine.
Còn trên đường di chuyển không phải là môi trường lây nhiễm.
Tức là từ nhà đến trường do phụ huynh là người đưa đi.
Cho nên là không có phụ huynh cũng cùng với ngành là đưa từ nhà đến trường.
Không có để đưa con em ghé trên trục đường.
Ở các cái điểm mà dừng chân để mà chúng ta khó kiểm soát.
Thì chúng ta có tuyên truyền để làm sao cho từ nhà đến trường an toàn.
Và từ trường trở về nhà an toàn thì phụ huynh cũng sẽ ủng hộ chúng ta.
Chia sẻ tại kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cho rằng dù đã lên kế hoạch.
Nhưng cần tùy vào tình hình diễn biến.
Để có quyết định phù hợp chứ không nên cứng nhắc.
Bởi theo ông, ý kiến người dân là rất quan trọng.
Và cần nhìn thấy sự không yên tâm của phụ huynh.